Đoàn công tác Ban Đối ngoại Trung ương đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Hòa Bình về hoạt động đối ngoại của tỉnh.
Trong tháng 10 năm 2019, tỉnh Hòa Bình có 49 chương trình, dự án, viện trợ phi dự án đang được thực hiện.
Tổng giá trị cam kết đạt trên 16 triệu đô la Mỹ từ 25 tổ chức phi chính phủ, cơ quan hợp tác phát triển, nhà tài trợ.
Toàn tỉnh có 193 đoàn khách nước ngoài đến thăm và làm việc tại tỉnh, ký 10 thỏa thuận quốc tế.
Bản ghi nhớ đầu tư với các tổ chức và các nhà đầu tư nước ngoài.
Tại buổi làm việc, các đại biểu tập trung thảo luận, phân tích kết quả đạt được.
Chỉ rõ những khó khăn trong hoạt động đối ngoại 10 tháng đầu năm trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Đồng thời đề xuất kiến nghị một số vấn đề nhằm thực hiện tốt hơn nữa chức năng nhiệm vụ được giao trong thời gian tới.